Ngày 6 tháng 10 tại thành phố Hạ Long, UBND tỉnh Quảng Ninh tổ chức hội nghị tiếp xúc doanh nghiệp quý 3.
Hội nghị có sự tham dự của hơn 400 đại biểu, đại diện các tổ chức, hiệp hội doanh nghiệp.
Hội nghề nghiệp tỉnh, các nhà đầu tư trong và ngoài nước, các doanh nghiệp, doanh nhân.
Các hợp tác xã, hộ kinh doanh lớn hoạt động sản xuất, kinh doanh, đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Hội nghị nhằm thông tin tới cộng đồng doanh nghiệp doanh nhân về chủ trương chính sách phát triển.
Kinh tế xã hội năm 2019, báo cáo những kết quả giải quyết tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
9 tháng năm 2019, đồng thời cũng là dịp để lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đối thoại, giải quyết tháo gỡ.
Vướng mắc khó khăn cho doanh nghiệp, trao đổi chia sẻ tiếp thu những đề xuất sáng kiến của cộng đồng.
Doanh nghiệp, doanh nhân để có nhiều giải pháp mới, cụ thể, thiết thực và phù hợp với tình hình.
Của năm 2019. Qua 9 tháng năm 2019, tổng số doanh nghiệp và đơn vị phụ thuộc đăng ký thành lập mới.
Là 1.700, số vốn doanh nghiệp đăng ký ước đạt 10.486 tỷ đồng. Trong 9 tháng qua, có 51 đề xuất.
Kiến nghị của doanh nghiệp và hợp tác xã, trong đó số kiến nghị đã được giải quyết là 37.
Số kiến nghị đang giải quyết là 3, số kiến nghị mới tiếp nhận chưa được giải quyết là 11.